Ngay sau khi trên một số phương tiện thông tin về vụ tai nạn giao thông liên quan đến ông Nguyễn Văn Điều.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Trưởng ban Nội chính Tỉnh ủy Thái Bình, Thường trực Tỉnh ủy Thái Bình.
Đã chỉ đạo ông Nguyễn Văn Điều tạm dừng thực hiện nhiệm vụ đến ngày 25 tháng 5 năm 2024.
Để khắc phục hậu quả tai nạn giao thông, yêu cầu ông Điều báo cáo giải trình về vụ việc.
Trước đó, một vụ tai nạn giao thông xảy ra vào khoảng 18 h ngày 8 tháng 5 trên đường Trần Thủ Độ.
Vị trí đối diện cây xăng Việt Học thuộc phường Tiền Phong, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Hậu quả vụ tai nạn khiến một người tử vong và hai người bị thương.
Khi tai nạn xảy ra, một số người chứng kiến vụ tai nạn thấy người lái xe ô tô con gây tai nạn.
Bỏ chạy trông giống ông Nguyễn Văn Điều, trưởng ban nội chính tỉnh ủy Thái Bình.
Lực lượng chức năng của tỉnh Thái Bình đã có mặt tại hiện trường.
Điều tra nguyên nhân, giải quyết vụ việc.